Cùng là một trong bốn địa phương chịu ảnh hưởng của sự cố môi trường biển, sau một thời gian dài vắng khách.
Giờ đây, các bãi tắm Cửa Việt, Cửa Tùng, Mỹ Thủy của tỉnh Quảng Trị trong những ngày nghỉ lễ cũng đã nhộn nhịp trở lại.
Du khách về tắm biển ăn hải sản tăng đột biến so với những ngày bình thường.
Tiếp tục sẽ là phản ánh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, bãi tắm Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
đón hơn 2 lượt khách một ngày.
Du khách khắp nơi đã nườm nượp về đây để tắm biển, thưởng thức hải sản và tận hưởng không khí trong lành.
Ngoài người dân từ các địa phương trong tỉnh, có nhiều đoàn khách từ các tỉnh, thành phố khác trong cả nước.
Đến Quảng Trị theo tour du lịch hoài niệm và du lịch biển.

Nước. Đặc biệt dịp lễ này có tới 3.000 đến 4.000 lượt người mỗi ngày.
Lượng khách tăng đột biến sau một năm bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Nhằm đảm bảo an toàn thu hút du khách, chính quyền địa phương đã yêu cầu 43 cơ sở kinh doanh ký cam kết đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các thành viên ban quản lý bãi tắm cũng túc trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng đảm bảo an toàn cho du khách. Công tác bảo vệ.
nguyên dịp lễ này có tới ba bốn lượt người mỗi ngày
Đang là tín hiệu vui đối với người dân vùng biển tỉnh Quảng Trị. Qua đó đã thấy được rằng du lịch biển của tỉnh Quảng Trị đang dần phục hồi và ngày một khởi sắc hơn.